Công ty Phát triển nhà Thủ Đức bị cưỡng chế thuế hơn 111 tỷ đồng.
Doanh nghiệp casino báo lỗ 400 tỷ đồng, giá xăng có thể tiếp tục tăng.
Dùng sổ đỏ giả để cầm cố, ký hợp đồng chuyển nhượng để chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Là những nội dung đáng chú ý trong thành phố hôm nay, ngày 20 tháng 1.
Và Giang Thái sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin này.
Thưa quý vị, Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức, Thủ Đức House, mã chứng khoán TDH.
Vừa nhận được quyết định cưỡng chế thuế từ Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh.
Với số tiền hơn 111 tỷ đồng.
Cụ thể, Thủ Đức House nhận được quyết định cưỡng chế thuế từ Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh.
Số tiền hơn 111,4 tỷ đồng.
Trước đó, ngày 20 tháng 12 năm 2021, Thủ Đức House đã nhận quyết định xử phạt khác.
Từ Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh về việc áp dụng các biện pháp khắc phục hậu quả.
do những vi phạm trong thời kỳ thanh tra hai mươi bảy hai mươi tám
Theo quyết định này, Thủ Đức House bị truy thu gần 21 tỷ đồng tiền thuế giá trị gia tăng.
Và gần 10 tỷ đồng tiền chậm nộp.
Ngoài ra, công ty còn bị điều chỉnh giảm khấu trừ tiền thuế gần 68 tỷ đồng.
Doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài là 1,69 triệu đồng một người.
Bằng 72% so với 2021, 2,33 triệu đồng một người.
Tăng 92% so với năm 2020, 0,88 triệu đồng một người.
Năm 2021, thiệt hại do virus máy tính gây ra đối với người dùng Việt Nam.
Tiếp tục ở mức rất cao, lên tới 24,4 nghìn tỷ đồng.
Đây là kết quả được đưa ra từ chương trình đánh giá an ninh mạng mới đây.
Như vậy, đây là năm thứ hai liên tiếp mức độ thiệt hại do virus máy tính gây ra.
Đối với người dùng Việt Nam vượt mốc 1 tỷ đô la Mỹ, tức hơn 24 tỷ đồng.
Tập đoàn BKV đã ghi nhận trong năm 2021 đã có 70,7 triệu lượt máy tính bị nhiễm virus.
Đây là báo động đỏ cho tình hình an ninh mạng tại Việt Nam.
Năm 2021 cũng là một năm đầy biến động của các loại hình kinh doanh liên quan đến tiền số.
Điều này kéo theo số lượng tấn công mã hóa dữ liệu đòi trả tiền chuộc bằng call tăng mạnh.
Thưa quý vị, dù dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, ảnh hưởng lớn đến thị trường ô tô trong nước.
Nhưng lượng xe nhập khẩu nguyên chiếc vào Việt Nam trong năm 2021 vẫn cao kỷ lục.
Gấp hơn 1,5 lần so với cùng kỳ.
Thái Lan, Indonesia và Trung Quốc vẫn là ba quốc gia dẫn đầu về số lượng xe nhập khẩu.
Tổng số lượng xe của ba quốc gia trên về Việt Nam là gần 150.000 xe.
Chiếm tới 92 phần tư số lượng xe nhập khẩu.
Trong đó, Thái Lan dẫn đầu về số lượng lẫn giá trị kim ngạch.
Cụ thể, có tổng cộng 80.903 xe được nhập khẩu về Việt Nam từ Thái Lan.
Chiếm hơn 50% tổng lượng xe nhập khẩu.
Giá trị kim ngạch đạt 1,5 tỷ USD.
Indonesia xếp thứ hai về số lượng, đạt 44.250 xe và kim ngạch 559,5 triệu USD.
trung quốc đạt hai mươi hai bảy trăm năm mươi
Xe, nhưng kim ngạch đạt tới 873 triệu USD.
Tăng mạnh 203% so với năm 2020.
Cao hơn Indonesia về giá trị bởi chủ yếu xe nhập từ Trung Quốc là xe tải.
Xe chuyên dụng có giá trị cao.
Cùng với lượng xe nhập khẩu tăng cao.
Xe lắp ráp sản xuất trong nước trước năm 2021 cũng có mức tăng trưởng đáng ghi nhận.
Theo Tổng cục Thống kê, cả năm 2021.
Các doanh nghiệp sản xuất, lắp ráp ô tô tại Việt Nam đã cho xuất xưởng tổng cộng 299.800 chiếc.
tăng đến chín một
9,1% so với năm.
Lượng xe sản xuất trong nước vẫn cao gần gấp đôi so với xe nhập khẩu nguyên chiếc.
Thưa quý vị, giá xăng dầu thế giới đi lên thẳng đứng và chưa có điểm dừng.
Nên kỳ điều hành ngày mai, giá bán trong nước có thể tiếp tục tăng.
Giá Brent biển Bắc và dầu thô ngọt nhẹ của Mỹ đã chạm mức cao nhất.
kể từ tháng mười năm hai nghìn mười chín
lên 87,5 đô la Mỹ một thùng.
Giá dầu dự báo có thể chạm mức 100 đô la Mỹ trong thời gian tới.
Do đó, kỳ điều hành ngày mai, giá.
Xăng sẽ tăng quanh mức 400 đến 600 đồng một lít.
Còn giá dầu khoảng 700 đồng.
Tết Nguyên Đán đang cận kề.
Để tránh tăng sốc, nhà điều hành có thể trích hoặc sử dụng quỹ.
Và chỉ cho tăng trong khoảng 200 đến 300 đồng một lít.
Nếu đúng như dự báo, đây sẽ là lần tăng giá thứ ba liên tiếp.
Công ty cổ phần quốc tế Hoàng gia, mã chứng khoán RIC.
Là doanh nghiệp kinh doanh casino duy nhất có cổ phiếu đang giao dịch trên sàn chứng khoán.
Mặc dù hoạt động kinh doanh kém khởi sắc của doanh nghiệp.
Đã khiến nhiều nhà đầu tư đau đầu.
Ngoài sở hữu ngành nghề kinh doanh casino.
RIC còn là doanh nghiệp quản lý một chuỗi khách sạn, khu vui chơi tại Quảng Ninh.
Dịch bệnh Covid kéo dài là một trong những nguyên nhân.
Khiến hoạt động kinh doanh của công ty kém khởi sắc.
Lũy kế cả năm 2021, doanh thu đạt gần 75 tỷ đồng.
Trong khi đó, chi phí vốn lên đến hơn 121 tỷ đồng.
Dẫn đến việc ghi nhận lỗ gộp hơn 46 tỷ đồng cả năm.
Trừ thêm các chi phí phát sinh, Quốc tế Hoàng gia lỗ hơn 96 tỷ đồng.
tính đến ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
2021, Quốc tế Hoàng gia đã lỗ lũy kế hoàn 400 tỷ đồng.
Liên quan đến hoạt động của casino.
Mới đây thì Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã nhận đơn khởi kiện.
Của một phụ nữ quốc tịch Italia về việc kiện công ty công con.
Đơn vị quản lý dự án Corona Resort và Casino Phú Quốc.
Theo đơn kiện thì giữa năm 2021, vị khách này đến casino ở Phú Quốc chơi bài.
Và thắng 54,6 tỷ đồng.
Nhưng casino chỉ chi trả được 10 tỷ đồng.
Còn lại 44,6 tỷ đồng chưa chi trả.
Nói đến nền tảng streaming phim có trả phí.
Netflix dẫn đầu trong cuộc đua nóng này.
Mỗi quý trong năm thì ông lớn này đã phát hành hơn 100 phim series độc quyền.
Để giữ chân khán giả.
Đây cũng là chiến lược chủ chốt của các dịch vụ tương tự.
Với kỳ vọng tăng thị phần trong cách giải trí ngày một phổ biến.
Tại khu vực thành thị này.
Xét về doanh thu và số người đăng ký sử dụng.
Cuộc đua OTT trên thế giới đang căng thẳng giữa ba ông lớn.
Là Netflix, Disney Plus và iQIYI.
Số người đăng ký tính đến quý tư năm 2021 của ba đơn vị này.
Lần lượt là 208 triệu, 118 triệu và 107 triệu.
Tuy nhiên, riêng quý 3 và đầu quý 4 năm 2021.
Netflix bật lên hẳn nhờ hai cú hích lớn là Squid Game và Money Heist.
Riêng Squid Game đạt doanh thu đến nay hơn 891 triệu đô la Mỹ.
Tức trở thành bộ phim có doanh thu cao gấp 41,7 lần kinh phí sản xuất.
Mức kinh phí sản xuất phim này chỉ hơn 21,4 triệu đô la Mỹ.
Hollywood họ sẽ remake ha.
Họ sẽ hợp tác hay họ tìm cái.
Thị trường ở Nhật Bản, rất là những cái câu chuyện Nhật Bản rất là nhiều.
Bởi vì lúc đó là thông qua Nhật Bản họ tìm cái thị trường châu Á.
Sau này chúng ta thấy những cái bộ phim hợp tác với Trung Quốc.
Bởi vì thị trường Trung Quốc lúc đó nó cũng đang rất là phát triển.
Sau này thị trường Trung Quốc họ tương đối họ khó hơn, họ đóng cửa những.
Thì họ sẽ tìm ở Hàn Quốc rồi Thái Lan.
Thật ra trên thế giới này, những cái nhà mà kinh doanh.
Thật ra họ tìm những cái nơi nào đôi bên cùng có lợi.
Squid Game không chỉ mang lại thành công doanh thu.
Mà quan trọng hơn tăng tự tin cho những ông lớn OTT.
Đầu tư vào nội dung cho khán giả châu Á.
Thị trường mà Netflix hay Disney Plus đang yếu thế.
Tính đến tháng 2 năm 2000.
Khán giả vùng châu Á Thái Bình Dương.
Chỉ chiếm 9% tổng lượng đăng ký streaming Netflix.
Nhưng sau hiện tượng Squid Game.
Và liên tục nhiều series Hàn Quốc, Nhật Bản ấn tượng khác.
Tỷ lệ khán giả châu Á đăng ký.
Đã tăng lên 16,6% so với tổng lượt người dùng.
Ở thị trường Việt Nam.
Netflix là ứng dụng stream giải trí nước ngoài đứng đầu hiện nay.
Vượt qua iQIYI.
Hiện Netflix đứng sau FPT Play.
Với lượng người đăng ký chiếm 22% thị phần.
FPT Play đang dẫn đầu với 24% thị phần.
Cái lượng người xem những nền tảng OTT.
Từ IP Việt Nam hay từ khán giả Việt Nam.
Bây giờ nó không còn cái gì xa xỉ nữa.
Và vẫn đang là tiềm năng.
Mình nghĩ tầm 1 đến 2 năm nữa.
Thì nó sẽ có khả năng rất là lớn.
Cho cái việc là người dùng Việt Nam sẽ nhiều.
Thì khi đó họ muốn.
để tạo ra những dự án

Về văn hóa Việt Nam.
Về câu chuyện của người Việt Nam.
Giống như là những nước khác đã và đang tiếp cận.
Netflix thể hiện rõ động thái đầu tư.
Vào thị trường Việt Nam.
Qua liên tục hai sự kiện.
Cuộc thi lồng tiếng thanh âm diệu kỳ.
Và lập quỹ sản xuất phim ngắn Vẻ đẹp điện ảnh.
Netflix mới đây cũng chạy chương trình miễn phí.
Cho người dùng Android.
Với một số đầu phim được tiếp cận.
Cú bắt tay của Netflix làm phim tài liệu.
Càng cho thấy tiềm cận của ông lớn này.
Với nội dung độc quyền Việt Nam.
Tăng sức nóng cho cuộc đua Original Series.
Giải trí trên nền tảng số.
Là một cái xu hướng chung của thế giới.
Và cũng như là của Việt Nam.
Vì vậy thì để mà cạnh tranh.
Với các cái nền tảng khác.
Các cái đối thủ khác.
Thì cái việc mà tập trung vào sản xuất.
Cái nội dung độc quyền.
Là cái điều tất nhiên.
Đấy là một cái vũ khí để cạnh tranh.
Với các đối thủ khác.
Đầu tư vào cái việc sản xuất nội dung.
Để mà thu hút thêm người dùng.
Cũng như là để giữ khán giả.
Khi mà họ đã đăng ký rồi.
Sáu năm trước.
Một số nền tảng stream giải trí.
Có trả phí của Việt Nam.
Đã khởi động sản xuất nội dung độc quyền.
Tuy nhiên, phải nhìn nhận 2 năm trở lại đây.
Những đơn vị này cho thấy sự tập trung nguồn lực lớn.
Để sản xuất với số đầu phim lên đến hơn 20 một năm.
Thực tế này mở ra cơ hội cho nhà làm phim.
Song có rủi ro nào cho nhà đầu tư?
Khi doanh thu từ nền tảng này.
Tại Việt Nam đến nay.
Vẫn chưa bù đắp được chi phí bấm máy.
Mặc dù cơ quan chức năng đã liên tục cảnh báo.
Về phương thức, thủ đoạn hoạt động.
Của tội phạm sử dụng giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất giả để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, thu lợi trái phép hàng chục tỷ đồng.
Nhưng đến nay thì vẫn còn nhiều nạn nhân mắc bẫy.
Do cùng hoạt động môi giới bất động sản.
Nên khoảng tháng 6 năm 2000.
Nguyễn Văn Nho.
sinh năm 1975, quê An Giang.
Bàn với Nguyễn Thị Nguyệt.
Sinh năm 1981, ngụ xã An Điền.
Thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Nếu cần tiền để kinh doanh bất động sản.
Thì Nho sẽ làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Cho Nguyệt sử dụng để đi đặt cọc lấy tiền.
Nhận thấy bản thân đang cần tiền.
Nên Nguyệt đã đồng ý thực hiện.
Anh Nho ảnh có bàn với tôi là.
Làm cuốn sổ giả.
Cung cấp thông tin cho ảnh.
Thông tin về cái cuốn sổ đỏ.
Để làm sổ giả.

Còn ngoài ra thì cách làm như thế nào?
Thì không biết.
Giống như là từ.
Anh Nho chỉ nói như vậy thôi.
Bàn bạc như vậy.
Và tôi đồng ý vậy thôi.
Sau khi có được những cuốn sổ đỏ giả trong tay.
Nguyệt đã ký hợp đồng đặt cọc.
Với ông Nguyễn Văn Nhân.
ngụ thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Để chuyển nhượng thửa đất trị giá 800 triệu đồng.
Ông Nhân đã đưa cho Nguyệt 400 triệu đồng.
Tiếp đó, Nguyệt dùng một sổ đỏ khác.
Để ký hợp đồng chuyển nhượng đất.
Cho ông Nguyễn Đức Thạch.
ngụ tỉnh Sơn La.
Với số tiền đặt cọc trước là 450 triệu đồng.
Em đặt cái cuốn sổ đất giả.
Ở trên mạng á.
Để về mượn tiền.
Rồi trong một tháng, 2 tháng.
Em trả lại cho người ta.
Thì em ấy tới chừng mà vay bên ngân hàng được.
Thì em trả lại cho người ta.
Thì trong đó.
Từ đó Nguyệt mới nhờ mình phải đặt qua.
Nhưng mà mình bắt đầu mình nói là.
Thôi em đặt đi.
Nguyệt nói em cũng bận quá.
Không có thời gian rảnh thôi anh đặt giùm.
Cho nên từ chỗ đó tôi mới liên hệ bên kia được.
Tôi mới đặt giùm.
Đặt tổng.
Bên Nguyệt thì đọc có hai cuốn à.
Rồi mấy người bạn của Nguyệt nữa.
nói chung là
Cùng với thủ đoạn nêu trên.
Nho Nguyệt đã cấu kết Phạm Thị Ái Khiêm.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
ngụ thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Và Lê Thị Như Ngọc.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Ngụ thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đặt làm nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất khác.
Để tiếp tục ký hợp đồng chuyển nhượng.
Chiếm đoạt tiền tỷ.
Thời điểm mà xảy ra.
Cũng là thời điểm.
Tình hình dịch bệnh.
Ở địa bàn cũng mới vừa.
mới trở lại
Mới trở lại bình thường.
Nhưng mà đối tượng đã thực hiện trước đó.
Trong cái thời gian dịch bệnh.
Nó gây ảnh hưởng tác động lớn.
Đến đời sống của người dân.
Mà thực hiện là cái hành vi là.
Để cho các đối tượng khác.
Đến để mua bán đất.
Thông qua đặt cọc này chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng.
Hết sức tinh vi.
Lại hoạt động theo từng nhóm.
Phân chia công việc rõ ràng.
Các loại giấy tờ giả chúng sử dụng.
Đều rất giống thật.
Từ màu sắc, cỡ chữ cho đến con dấu.
Dễ dàng qua mặt văn phòng công chứng.
Sau khi phạm tội.
Các đối tượng thường vứt bỏ số điện thoại đã sử dụng.
Để liên lạc với nạn nhân.
Và một thời gian sau, người mua mới phát hiện.
Mình bị lừa bằng sổ đỏ giả.
Cái số đối tượng.
Mà thực hiện hành vi phạm tội như này á.
Họ cũng có kinh nghiệm về làm đất đai.
Họ cũng hiểu rõ về cái quy trình mua bán.
Thì họ lựa những cái cuốn sổ thật.
Là cái họ đặt ở trên mạng.
Số đối tượng này nó đặt trên mạng.
Với một cuốn giá tiền từ 10 đến 15 triệu đồng.
Nhìn bề ngoài thì chúng ta không có kinh nghiệm.
Thì chúng ta không thể phân biệt được đó là thật hay giả.
Cũng số tờ số thửa.
Địa chỉ tên người là đầy đủ luôn.
Sau đó có một đối tượng là.
Chuyên là đặt ở trên mạng.
Là nơi này về giao cho một đối tượng cầm đầu.
Đối tượng cầm đầu.
Mới phân vai trò.
Là đi tìm.
Tìm những người mà cho vay.
Tìm những cái người mà mua cần có nhu cầu.
Ví dụ như một cái thửa đó.
Định giá của thị trường nó khoảng tầm 2 tỷ đi.
Nhưng mà nó sẽ cầm.
Và nó bán với giá chỉ trên dưới 1 tỷ thôi.
Để đánh vào cái lòng tham của.
Những người dân.
Và nó lựa những người là không có kinh nghiệm.
Về trong quá trình mua bán đất đai.
Và những người mua bán lần đầu á.
Thì nó làm như thế.
Và nó lừa được rất là nhiều bị hại.
Trên địa bàn của Bến Cát và ngoài địa bàn của Bến Cát.
Thời gian qua.
Nhiều địa phương liên tiếp triệt xóa.
Các đường dây làm sổ đỏ giả.
Sở dĩ hoạt động phạm tội này.
Ngày càng diễn ra nhiều.
Là do giấy tờ giả hiện nay được làm rất dễ dàng.
Bất cứ ai cũng có thể đặt làm sổ đỏ giả.
Qua lời giới thiệu.
Chào mời trên các trang web.
Hay mạng xã hội.
Do đó, cần phải xử lý nghiêm loại tội phạm này.
Để tránh được các vụ lừa đảo tương tự xảy ra.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Hy vọng rằng.
Mọi người đã có được những thông tin hữu ích.
Mọi thắc mắc hay phản ánh.
Quý vị có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Giang Thái xin chào.
Và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong số phát sóng tiếp theo.